Chiều ngày 7 tháng 2, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã khen thưởng cho các lực lượng công an thành phố.
Với thành tích phá thành công vụ án giết người xảy ra tại quận Ngũ Hành Sơn vừa được phát hiện vào buổi sáng cùng ngày.
Với thời gian rất ngắn nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ đối tượng gây án là.
Xiao Guiping, quốc tịch Trung Quốc, trú tại số nhà 14, đường Trương Văn Hiến, phường Khuê Mỹ, quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng.
Theo kết quả điều tra, các đối tượng gây án nhập cảnh vào Việt Nam từ ngày 23 tháng 12 năm 2019.
Sau khi nhập cảnh, các đối tượng đã tham gia đánh bạc và xảy ra mâu thuẫn với nạn nhân rồi gây án mạng vào khoảng 16 h 30 chiều ngày 6 tháng 2.
Để phi tang, các đối tượng gây án đã phân chia các phần thi thể bỏ vào các túi ni lông và vali rồi vứt xuống sông Hàn.